Thưa quý vị và các bạn, một chiếc xà lan vận chuyển 7.800 tấn than mang quốc tịch Indonesia.
Bị đứt dây cáp nối với tàu đầu kéo trôi dạt làm sập hai hàng đáy và hư hại trụ điện gió trên vùng biển của tỉnh Tiền Giang.
Chiếc xà lan mang quốc tịch Indonesia được kéo bởi tàu kéo.
Trên phương tiện lúc này có 10 thuyền viên đang vận chuyển 7.800 tấn than từ cảng Palembang, Indonesia đến cảng Vũng Tàu.
Thì bị đứt dây cáp nối, trôi giạt và đâm vào hàng đáy của một hộ dân ở ấp Đèn Đỏ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Thiệt hại ước tính khoảng 350 triệu đồng.
Đến khoảng 0 giờ 45 phút đêm 4 tháng 11, xà lan trên tiếp tục trôi giạt và đâm vào trụ điện gió số 12.
Thuộc dự án điện gió Tân Phú Đông 2, cách bờ biển ấp xã Tân Thành khoảng 6 hải lý, làm hư hại 5 cọc trụ bảo vệ trụ điện.
Dây neo của xà lan vướng vào tuyến cắp ngầm nối trụ điện gió số 12 với trụ điện gió số 11 làm mất điện nên phải tạm ngừng hoạt động.
Khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 11, xà lan tiếp tục trôi giạt và đâm vào hàng đáy của một người dân khác ngụ ấp Đèn Đỏ, gây thiệt hại ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang phối hợp với cảng vụ hàng hải Mỹ Tho tổ chức lai dắt xà lan bị nạn về vị trí neo đậu an toàn.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp làm việc khắc phục thiệt hại đã xảy ra.
Ngày 6 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi, sinh năm 1990.
Ngụ tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch về tội cố ý gây thương tích sau 8 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm, sinh năm 1991, đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường, sinh năm 1984.
Dùng tay chân và hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh, sinh năm 1986, trú tỉnh Đồng Nai, gây thương tích 18% ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào cuộc điều tra, công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn, nên cơ quan chức năng ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận bắt được Nhi khi y đang lẫn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 2 tầng ở số 37 Trần Đình Xu, quận Nhất, tp Hcm.
Trước đó vào giữa đêm qua, người dân phát hiện khói bốc ra nghi ngút tại căn nhà rộng hơn 150 m2 nên đã hô hoáng, đập cửa, dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng không thành.
Do trong căn nhà chứa nhiều thiết bị văn phòng, mực in cùng những vật dễ cháy khác nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được điều động nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cảnh sát chữa cháy đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã chia nhiều hướng tiếp cận đám cháy. Sau hơn một giờ, đám cháy bị dập tắt. Vụ cháy không gây thương vong về người, song khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bảo vệ nhiều căn nhà xung quanh không bị cháy lan.
Thưa quý vị, hiện nay có rất nhiều hộ dân tại thành phố Hồ Chí Minh đang cảm thấy bức xúc về hóa đơn tiền nước tăng vọt sau khi chốt số nước kỳ 10 năm 2000.
Trước đó thì từ kỳ 6, 7, 8, 9, thành phố thực hiện giãn cách nên trong khoảng thời gian này không chốt được số nước.
Tại sao hóa đơn tiền nước kỳ 10 lại tăng cao và đơn vị cung cấp nước đã phản hồi ra sao?
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Trường hợp chị Đặng Thị Thùy Dung.
Địa chỉ tại 295/58 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp.
Theo chị Dung, đồng hồ nước này gắn suốt 3 năm qua.
Do sống một mình lại chỉ sử dụng nước máy vào nấu nướng, nước sinh hoạt khác đều dùng nước giếng khoan.
Nên hàng tháng đều dưới đỉnh mức 4 khối một người.
Tuy nhiên, đợt nhận hóa đơn mới đây, chị giật mình vì mức nước tiêu thụ vượt gấp 2 lần của cả 3 năm qua.
Trong cái hóa đơn này tôi cảm thấy bất cập, đó là chỉ số cũ là 30 và chỉ số mới là 110.
Chứng tỏ là chỉ trong một tháng 10 đó là tôi đã tiêu thụ 80 khối.
Mà trong khi cái đồng hồ nước này tôi cách đây 3 năm tôi xây nhà.
Thì chẳng lẽ trong 3 năm đó tôi xài có 30 khối.
Mà chỉ trong vòng có một tháng mà tôi xài đến 80 khối.
Như vậy là có một sự bất cập rất là vô lý.
Phần lớn các phản ánh của nhiều hộ dân trong biên lai thông báo số nước tiêu thụ.
Và giá tiền phải đóng cho thấy gây bất lợi cho người dân như.
Chốt số ở các kỳ 6, 7, 8, 9 ở mức tiêu thụ tối thiểu.
Mức đỉnh mức theo đầu người.
Các số dư còn lại dồn vào kỳ 10.
Đây là một trong những nguyên nhân số tiền phải đóng sau giãn cách tăng cao.
Nhà tôi là vẫn hai vợ chồng hai đứa con là bình quân mỗi tháng là khoảng 15 tới 16 khối.
Nếu mà vượt cái mức đó là khoảng 18 thối thôi.
Bỗng nhiên cái kỳ 10 này nó lên tới 24 khóm, con số không rõ.
Thường là đóng tầm khoảng 110 mấy, 120 mấy, có dữ lắm.
Những cái tháng Tết là 150, 160 thì có.
Còn cái tháng này hình như nó lên tới 200 mấy, tại bữa hổm đóng.
Đóng gộp 4 tháng nó ra tới 1 triệu mấy.
Giữa tháng 5 cho tới giữa tháng 10 mình đóng cửa hàng.
Mà lại chỉ số nước lại tăng so với cái đồng hồ của mình. Có một phòng ở hai mẹ con ở lại.
Và cái chỉ số nước của nhà cung cấp nước nó lại tăng mấy chục khối so với cái đồng hồ của hai mẹ con ở lại đó.
Mình thấy bất cập cái đó, vấn đề đó thôi.
Vậy mấy chục khối đó đi đâu?
Ở đâu ra?
Trong cái thời gian giai đoạn dịch bệnh khó khăn mà nhà nước không hỗ trợ nước mà lại còn tăng cái chỉ số đó không rõ ràng.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đem phản ánh những bất cập của người dân tới đơn vị cung cấp nước.
Trả lời bằng văn bản, công ty cổ phần cấp nước Trung An thông tin như sau.
Do thực hiện giãn cách nên tính giả định mức tiêu thụ nước của ba kỳ gần nhất trước đó.
Cách tính giả định này có rủi ro sai số.
Giãn cách càng lâu, sai số sẽ càng lớn.
Những khách hàng cung cấp chỉ số nước.
Mỗi tháng thông qua tin nhắn, ứng dụng hoặc website sẽ không gặp trường hợp này.
Để giải quyết khiếu nại thắc mắc về hóa đơn, đơn vị cấp nước cho biết sẽ giải quyết trên quan điểm đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Đối với chỉ số tiêu thụ cao hơn sẽ được phân bổ lại định mức, điều chỉnh đơn giá tương đương với các kỳ trước.
Đối với chỉ số thấp hơn sẽ thống nhất việc giữ chỉ số đến khi khách hàng sử dụng vượt quá hoặc hoàn tiền theo yêu cầu.
Trường hợp chỉ số tiêu thụ tăng do bể ống trong sẽ được xem xét giải quyết theo từng trường hợp.
Lãnh đạo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco cũng cho biết sẽ không để khách hàng thiệt nếu bị cách tính giả định gây bất lợi.
Công an huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bốn đối tượng có hành vi khai thác, vận chuyển gỗ trái phép.
Tại Lâm phần, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả, xã Yaleo, huyện Yaleo quản lý.
Các đối tượng bị khởi tố là Hồ Hùng, Nguyễn Viết Hùng, Rcam Ibut và Iti Cơ Sơ, đều trú huyện Yaleo.
Qua một thời gian kiên trì theo dõi, lực lượng chức năng phát hiện nhóm đối tượng này dùng xe máy cày tay để vận chuyển gỗ trái phép.
Tại tiểu khu 17 thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận đến khu vực tiểu khu 17 và tiểu khu 22 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả.
Để đốn hạ gỗ rừng trái phép, khi đang vận chuyển gỗ về để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt xử lý.
Cơ quan công an đã thu giữ tại hiện trường tổng khối lượng gỗ hơn 12,5 mét khối.
Các đối tượng khai nhận đã bàn bạc với nhau và nhiều lần vào các tiểu khu thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý để khai thác gỗ trái phép.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực biên giới thuộc huyện An Phú.
Phát hiện trong kho có chứa gần 10 tấn đường cát nghi nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó, tối ngày 5 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú do ông Phan Thanh Toàn.
Trú tại xã Long Bình, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang làm chủ.
Tổ công tác phát hiện trong kho có chứa 191 bao đường cát loại 50 kg một bao, xuất xứ nước ngoài, không nhãn phụ kèm theo.
Tổng trọng lượng 9.550 kg.
Toàn đã không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ và không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Theo quy định tại thời điểm kiểm tra.
Ba tàu giã cào đang vi phạm khai thác thủy sản trên vùng biển huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, cách bờ khoảng 4 hải lý.
Vừa bị lực lượng đội bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phát hiện hai phương tiện tàu cá vi phạm hành chính gồm na tám mươi.
169 ts của anh Nguyễn Ngọc Dương và na 2562 ts của anh Cao Khắc Thường.
Chú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, đang vi phạm khai thác thủy sản trên biển.
Tiếp đó đến chiều cùng ngày, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An tiếp tục phát hiện phương tiện tàu cá N 80117 TS.
Do anh Nguyễn Trung Dũng, chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh An làm thuyền trưởng, vi phạm khai thác trên biển.
Lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã lập biên bản đưa ba tàu cá cùng các đối tượng về cảng Lạch Quen.
Và cảng Cửa Lò neo đậu xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông về các thủ đoạn tội phạm.
Sử dụng ứng dụng vay tiền để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, song vẫn có không ít người mắc bẫy và mất số tiền khá lớn.
Đặc biệt là trong thời gian dịch bệnh covid lần thứ tư bùng phát.
Ghi nhận tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Anh Lê Văn Lan ở xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc sử dụng điện thoại di động tại ứng dụng Mare Access để vay tiền.
Sau khi cài đặt, anh được một tài khoản Zalo tên Lupet xưng là nhân viên thẩm định vay của ứng dụng trên liên hệ.
Và thông báo cho anh được vay 150 triệu đồng. Anh Lan làm theo nhưng vẫn không rút được tiền.
Người gọi là nhân viên thẩm định vay tiếp tục yêu cầu anh Lan chuyển thêm 90 triệu đồng.
Biết mình bị lừa nên anh Lan đã đến cơ quan công an tố giác.
Sau khi mình chuyển thành công rồi thì mình lại mình qua cái app thì thấy số tiền đó vẫn, cái số tiền mình vừa chuyển vào thì nó vẫn nhảy lên.
Rồi mình để mình rút tiền ra. Khi mình rút ra, đặt lệnh rút ra thì nó báo là lỗi là nội dung chuyển khoản không hợp lệ.
Nên là yêu cầu chuyển thêm 75% nữa để sửa thông tin nội dung chuyển tiền.
Rồi sau khi mà kêu chuyển thêm 75 triệu nữa thì em không chuyển nữa.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng là đánh vào tâm lý muốn được vay vốn với số tiền lớn, thủ tục nhanh gọn ở những người đang cần tiền tiêu dùng.
Sau khi tiếp cận được con mồi, các đối tượng sử dụng sim tài khoản thuộc các trang mạng xã hội như Zalo, Messenger để hướng dẫn việc thực hiện thủ tục vay thông qua các ứng dụng tài chính online.
Với lý do các đối tượng đưa ra như chuyển tiền nhằm đảm bảo hồ sơ vay, tài khoản yêu cầu vay bị sai hoặc thiếu thông tin, số tiền vay vượt quá định mức vay để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền nhiều lần vào các tài khoản mà chúng cung cấp.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng nhanh chóng khóa sim tài khoản đã liên lạc với nạn nhân trước đó, rút tiền khỏi tài khoản nhằm phi tang chứng cứ.
Khi mà người dân tải vào những ứng dụng đấy thì sẽ được các bộ phận hỗ trợ kỹ thuật của những ứng dụng này sẽ yêu cầu làm những cái thao tác theo cái sự hướng dẫn của bên hỗ trợ.
Thì với những cái thao tác như vậy thì người dân sẽ phải buộc phải chuyển tiền cho những đối tượng lừa đảo.
Và sau khi chuyển tiền xong thì nếu mà những người dân nào mà sơ hở thì đối tượng lừa đảo sẽ lợi dụng thêm những cái sự sơ hở đấy.
Sẽ tìm cách sẽ.
Yêu cầu người dân sẽ chuyển thêm những một số tiền khác ngoài những số tiền mà cần vay.
Đây là một cái tội phạm lợi dụng trong cái mạng xã hội trong công tác đấu tranh rất là phức tạp.
Đối với chúng tôi thì sau khi mà có tiếp nhận được các thông tin, các cái đơn tố giác của người dân.
Thì cũng là tổ chức để phối hợp với lại ngành bưu chính viễn thông.
Rồi các cái đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh để xác minh và đấu tranh ngăn chặn.
Cơ quan công an cảnh báo.
Tất cả người dân cần tỉnh táo trước những lời dụ dỗ hứa hẹn vay tiền.
Qua các ứng dụng hỗ trợ tài chính trực tuyến.
Tuyệt đối không tin làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Nếu thực sự có nhu cầu về tài chính.
Người dân nên trực tiếp liên hệ làm thủ tục hồ sơ vay.
Tại các tổ chức tín dụng ngân hàng chính thống.
Hoặc thông qua các mô hình vay vốn ưu đãi.
Ở các đoàn thể địa phương như hội phụ nữ.
Cho vay với lãi suất từ 109,5% cho tới 365% một năm.
Thu lời khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thanh Bình và Vũ Quang Trung.
Đều tạm trú tại xã Cư Ni, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đã móc nối với một đối tượng khác.
Để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Khi có khách liên hệ thì nhóm này sẽ đến gặp khách vay.
Để thẩm tra nơi ở, số hộ khẩu hoặc là giấy chứng minh nhân dân.
Và các giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi xác minh đủ điều kiện thì các đối tượng thỏa thuận tiền lãi.
Cũng như cách thức vay tiền chúng sẽ cho vay.
Với lãi suất từ 109,5% một năm đến 365% một năm.
Kể từ thời điểm hoạt động cho đến thời điểm bị phát hiện.
Xử lý thì nhóm này đã cho khoảng 80 người vay.
Với tổng số tiền cho vay là khoảng 1 tỷ đồng.
Và đã thu được khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối internet.
Thì các đối tượng có thể đánh bạc mọi lúc mọi nơi.
Dưới hình thức ghi số lô, số đề, cá độ qua tin nhắn điện thoại, mạng xã hội.
Thời gian gần đây, tại Ninh Bình, tình hình tội phạm đánh bạc.
Và tổ chức sử dụng đánh bạc với công nghệ cao có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra bắt giữ nhiều vụ đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng công nghệ cao, dùng tài khoản Zalo.
Để nhắn tin mua bán số lô số đề với quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trong đó đối tượng Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều ở xã Định Hóa.
Huyện Kim Sơn là đối tượng cầm đầu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tiền mặt.
Điện thoại di động và giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền.
Các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Đến ngày bị bắt là hơn 10 tỷ đồng.
Cũng với việc sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề.
Nguyễn Ánh Dương, chú ở xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, là đối tượng cầm đầu.
Cùng năm đối tượng khác đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Số tiền sử dụng để đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định số tiền các đối tượng.
Huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 năm 2021 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Tôi mua bán số lô số đề cùng với 5 người làm cùng công ty.
Hình thức ghi là ghi qua điện thoại và có tin nhắn Zalo, thanh toán là bằng tiền mặt.
Từ các vụ án trên cho thấy tội phạm đánh bạc ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Đáng chú ý là tội phạm tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên không gian mạng.
Ngày càng lớn cả về quy mô, số người tham gia.
Số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã đấu tranh triệt phá 415 vụ đánh bạc.
Bắt giữ gần 1.800 đối tượng, khởi tố 169 vụ, 735 bị can, thu giữ gần 4,2 tỷ đồng.
Trong đó đã điều tra bắt giữ 17 vụ, gần 60 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Ninh Bình đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền tăng cường các biện pháp.
Để tuyên truyền.
Phát hiện tội phạm như vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Đặc biệt là các tội phạm đánh bạc sử dụng công nghệ cao để đánh bạc.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng tập trung vào các tụ điểm.
Các đối tượng trọng điểm trên địa bàn như các tụ điểm cà phê bóng đá.
Trá hình để cá độ bóng đá, các cái bản ghi số lô số đề.
Để tập trung các biện pháp đấu tranh, bắt giữ, xử lý.
Thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa và đấu tranh tố giác tội phạm, chủ động cung cấp thông tin tố giác các đối tượng.
Tụ điểm, ổ nhóm hoạt động cờ bạc cho cơ quan công an để có biện pháp xử lý.
Theo quy định của pháp luật, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay trong ngày hôm qua, khi một văn bản giả mạo văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch được lan truyền và chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác minh.
Và mời làm việc một số cá nhân đã chia sẻ thông tin về văn bản giả mạo này.
Lực lượng công an đã làm việc với hai đối tượng về hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin giả mạo.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Từ một văn bản gốc của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành vào đầu tháng 5 năm 2021.
Đã bị sửa lại và được đăng tải bởi Facebook tên Việt Nguyễn.
Chưa kịp xác minh, các đối tượng được mời làm việc để chia sẻ về văn bản này.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo.
Tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị cáo bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cường.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi Cường đến quán.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Tại quán karaoke của mình, Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện.
Có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm 4 người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện.
Trong đó có một người bị thương tích 60%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm 9 tháng đến 16 năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam.
Chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Tỉnh Nam Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn. Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng.
Đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc phiện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Tân Quang.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke AA tại tổ 17 phường Tân Quang.
Thành phố Tuyên Quang phát hiện 12 đối tượng có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu được một đĩa xứ.
Trên đĩa còn có nhiều các tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng ketamin.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa các đối tượng và tang vật về trụ sở để làm rõ.
Qua xét nghiệm tìm chất ma túy, các đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp và ketamin.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Những thông tin cập nhật chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online cập nhật.
Phát sóng vào lúc 15 h chiều ngày hôm nay.
Thông tin tạm dừng hoạt động tại các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là giả.
Đây là khẳng định của cơ quan chức năng thành phố khi trên mạng đã xuất hiện văn bản có nội dung như trên.
Đồng thời cơ quan chức năng đang phối hợp truy tìm các cá nhân lan truyền và tạo lập văn bản giả mạo.
Văn bản lan truyền trên các trang mạng xã hội ghi rõ tiếp tục dừng dịch vụ bán hàng ăn uống tại chỗ.
Từ 12 h ngày năm tháng mười một để phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Đà Nẵng khẳng định đây là văn bản giả mạo được tạo bằng việc sửa.
Ngày tháng ban hành và ngày tháng hiệu lực từ công văn trước đó của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông Đà Nẵng đã có công văn đề nghị Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Hỗ trợ xử lý tin giả nói trên, đồng thời đề nghị công an thành phố phối hợp truy tìm các cá nhân.
Lan truyền và tạo lập văn bản giả nêu trên.